Nhân kỷ niệm 71 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9, sáng hôm nay ngày 1 tháng 9, tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức lễ dâng hương, dâng hoa viếng các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ thành phố Huế.
Trong không khí thiêng liêng, các đồng chí lãnh đạo đã thỉnh các hồi chuông và đặt vòng hoa, dâng hương tại đài tưởng niệm, dành phút mặc niệm để tưởng nhớ các chiến sĩ cộng sản Trung Kiên, các anh hùng liệt sĩ.
Những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Tiếp đó, các đại biểu đã viếng, thắp hương từng phần mộ liệt sĩ.
Sáng cùng ngày, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế và thành phố Huế cùng các ban ngành, đoàn thể cấp tỉnh tổ chức lễ dâng hoa báo công lên Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh Thừa Thiên Huế.